Chung tay cùng thành phố Hồ Chí Minh kiểm soát dịch COVID-19, nhiều cá nhân và tổ chức, doanh nghiệp đã vận động nguồn khẩu trang.
Để trao tặng cho người dân, những cán bộ chiến sĩ công an đang thực hiện nhiệm vụ.
Chiều ngày 13 tháng 3, Công an tp Hcm đã tiếp nhận 40.000 khẩu trang do các doanh nghiệp đóng trên địa bàn thành phố trao tặng.
Số khẩu trang này sẽ được trao cho các cán bộ chiến sĩ công an của thành phố sử dụng khi làm nhiệm vụ.
Trước đó, các doanh nghiệp cũng đã trao tặng 20.000 khẩu trang cho Cục Hải quan thành phố và tặng 10.000 khẩu trang cho tỉnh Bình Thuận.
Dự kiến trong thời gian tới, có khoảng 500.000 khẩu trang sẽ được tặng cho các địa phương, bệnh viện có nhu cầu cấp thiết về khẩu trang.
Trong đó ưu tiên đội ngũ nhân viên y tế đang công tác tại các điểm nóng về dịch bệnh.